Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Thẩm Thiên Tinh, Chủ tịch Tập đoàn Gia Nguyên Hồng Kông Trung Quốc.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao những lĩnh vực mà tập đoàn đầu tư ở Việt Nam.
Đồng thời bày tỏ mong muốn tập đoàn tham gia cổ phần hóa các doanh nghiệp của Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh mối quan hệ hợp tác Việt Nam Trung Quốc nói chung và Việt Nam Hồng Kông phát triển hết sức tốt đẹp.
Ấn tượng những dự án mà tập đoàn muốn đầu tư tại Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Trung Quốc, Hồng Kông làm ăn tại Việt Nam.
Theo đó, tập đoàn có thể tham gia quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam.
Thủ tướng nêu rõ, Trung Quốc và Việt Nam là đối tác chiến lược, Hồng Kông cũng là đối tác, thị trường quan trọng của Việt Nam.
Do đó hai bên có nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển.
Ông Thẩm Thiên Tinh cho biết, tập đoàn Gia Nguyên hiện rất quan tâm và mong muốn mở rộng đầu tư ở Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam.
Nhất là các dự án lớn về bất động sản như thành phố thông minh, đồng thời quan tâm quá trình cổ phần hóa.
Mua bán sát nhập các doanh nghiệp nhà nước của Việt Nam, tham gia phát triển cơ sở hạ tầng của Hà Nội.
Ông mong muốn được Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và các bộ ngành Việt Nam ủng hộ trong quá trình đầu tư tại Việt Nam.